Lực lượng quản lý thị trường Bộ Công Thương tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống. Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, trưởng Ban chỉ đạo 389 quốc gia đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Trong suốt 60 năm hình thành và phát triển, dưới sự chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ, lực lượng quản lý thị trường đã thường xuyên phối hợp với các ngành, các lực lượng chức năng, tăng cường kiểm tra, kiểm soát, chống buôn bán hàng cấm, hàng nhập lậu.
Chống sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng vi phạm sở hữu trí tuệ, vi phạm về an toàn thực phẩm, chống các hành vi gian lận thương mại.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã biểu dương những thành tích của lực lượng quản lý thị trường đạt được trong 60 năm qua trong công tác kiểm tra kiểm soát thị trường, góp phần thực hiện chủ trương của Chính phủ về kiềm chế lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô, đảm bảo an sinh xã hội và phát triển kinh tế đất nước.
Cũng chỉ rõ các bất cập tồn tại của lực lượng quản lý thị trường trong thời gian qua.
Nhìn nhận một cách khách quan thì những kết quả đạt được vẫn chưa thực sự đáp ứng được mong muốn của Chính phủ và kỳ vọng của người dân.
Do đó, lực lượng quản lý thị trường cần nỗ lực nhiều hơn nữa để thực hiện tốt hơn công tác quản lý thị trường, góp phần bảo vệ sản xuất trong nước, bảo vệ người tiêu dùng.
chính phủ đã đáp ứng được mong muốn của chính phủ và kỳ vọng của người dân
Chính phủ hiện đang tập trung xây dựng chính phủ kiến tạo, liêm chính, hành động, phục vụ người dân.
Lĩnh vực chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả là một trong những nhiệm vụ quan trọng trong chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Để công tác quản lý thị trường đạt được kết quả tốt, Phó Thủ tướng yêu cầu lực lượng quản lý thị trường cần tiếp tục tham mưu và tổ chức thực hiện có hiệu quả chỉ đạo của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ và Ban chỉ đạo 389 quốc gia, thực hiện có trọng tâm trọng điểm, tập trung vào các mặt hàng thiết yếu, phục vụ sản xuất, đời sống, tiếp tục rà soát, kiến nghị sửa đổi, bổ sung các văn bản quy phạm pháp luật liên quan đến tổ chức và hoạt động của lực lượng quản lý thị trường, nhằm nâng cao hoạt động kiểm tra xử lý vi phạm.
Bên cạnh đó, cũng cần chú trọng công tác xây dựng lực lượng, rèn luyện đạo đức công vụ, đề cao vai trò và gắn trách nhiệm của người đứng đầu đơn vị, đẩy mạnh hoạt động tuyên truyền và tăng cường công tác phối hợp với các lực lượng chức năng khác.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã trao tặng cờ thi đua của Chính phủ cho lực lượng quản lý thị trường.